Theo kế hoạch, từ hôm nay ngày 21 tháng 6, toàn bộ công nhân tại công ty Puyuen Việt Nam.
đóng ở quận Bình Tân sẽ được tiêm vaccine phòng Covid-19 với số lượng khoảng 56.000 người.
Công suất tiêm chủng ước tính đạt khoảng 20.000 người mỗi ngày.
Trong ngày đầu diễn ra chiến dịch, đoàn công tác của Bộ Y tế đã đến kiểm tra công tác tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho người lao động tại công ty cổ phần may Nhà Bè, phường Tân Thuận Đông, quận 7.
Kiểm tra công tác chuẩn bị sẵn sàng triển khai tiêm vaccine cho công nhân.
Tại công ty Puyuen Việt Nam, phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Theo kế hoạch, từ hôm nay 21 tháng 6 sẽ bắt đầu tiêm vaccine cho 56 công nhân.
Tại công ty Puyuen với 100 điểm được bố trí, với công suất tiêm ước tính 20.000 người mỗi ngày.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết, trong ngày đầu tiên diễn ra chiến dịch tiêm chủng vaccine.
Phòng Covid-19, đã có khoảng 8.000 người của 8 công ty làm việc tại quận 7 được tiêm vaccine.
Các điểm tiêm được tổ chức đầy đủ các quy trình từ khai báo y tế, đo nhiệt độ, huyết áp.
Nhập thông tin khám sàng lọc, tiêm chủng và khu vực theo dõi sau tiêm 30 phút.
Mọi công tác tổ chức được thực hiện theo đúng kế hoạch, đảm bảo chiến dịch tiêm chủng vaccine.
Phòng Covid-19 diễn ra an toàn và hiệu quả.